Ngày 11 tháng 9 tại thành phố Ninh Bình, Bộ Công an đã tổ chức hội thi thể thao nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn lần thứ nhất cụm số 10 năm 2000.
Đây là hoạt động trong chuỗi hoạt động nhân kỷ niệm 56 năm Ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Tham dự cuộc thi cụm số 10 có 14 đội tuyển của công an các tỉnh Ninh Bình, Hà Nam, Nam Định, Thái Bình, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam, Phú Yên, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đắk Nông, Kon Tum và Gia Lai. Cuộc thi tập.
Trung vào các khoa mục phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu